Lược toàn diện giữa hai nước trong thời gian tới. Chủ tịch nước đánh giá cao chuyến thăm Việt Nam của bà Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Ấn Độ.
Coi đây là biểu hiện cụ thể của mối quan hệ hữu nghị truyền thống tốt đẹp giữa nhân dân hai nước Việt Nam Ấn Độ.
Góp phần thúc đẩy quan hệ hữu nghị, hợp tác, tin cậy và hiểu biết lẫn nhau giữa các lực lượng vũ trang hai nước.
Bộ trưởng Quốc phòng Ấn Độ Nirmala Sitharaman bày tỏ vui mừng về quan hệ hợp tác giữa hai nước những năm qua.
Ngày càng được củng cố và phát triển, trong đó có hợp tác trong lĩnh vực quốc phòng.
Ấn Độ mong muốn hợp tác với Việt Nam trong đào tạo cán bộ, công nghiệp quốc phòng và nghiên cứu chiến lược.
Chiều nay, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc đã có các cuộc tiếp tân đại sứ Hàn Quốc tại Việt Nam.
Đến chào xã giao nhân dịp nhận nhiệm vụ công tác.
Tại buổi tiếp, Thủ tướng vui mừng nhận thấy kim ngạch thương mại hai chiều Việt Nam và Hàn Quốc.
Quý I năm 2018 tăng trên 15% và cho rằng đây là cố gắng lớn của cơ.
và cơ quan chức năng của hàn quốc
Và doanh nghiệp hai bên. Hiện đầu tư của Hàn Quốc vào Việt Nam đứng thứ nhất.
ODA đứng thứ hai và nhiều lĩnh vực khác có sự hợp tác chặt chẽ, hiệu quả.
Thủ tướng cho rằng việc đặt mục tiêu kim ngạch thương mại hai chiều đạt 100 tỷ usd.
Vào trước năm 2020 là rất quan trọng.
Hiện Hàn Quốc là nước xuất siêu vào Việt Nam, vì vậy Thủ tướng mong muốn hai bên có biện pháp.
Để cân bằng thương mại hơn trong tương lai.
Tiềm năng phát triển của Việt Nam còn rất lớn.
Và có thể trở thành trung tâm kinh tế của Đông Nam Á.
Việt Nam đang ngày càng thể hiện rõ là một trung tâm sản xuất của toàn cầu.
Đại sứ cho biết đã tiếp xúc với nhiều đại sứ và chuyên gia làm việc tại Việt Nam.
Và họ đều đánh giá cao về vai trò của chính phủ Việt Nam thời gian qua.
Đã có nhiều biện pháp tích cực thúc đẩy phát triển kinh tế xã hội.
Đạt được nhiều thành tiệu quan trọng.
Đại sứ Hàn Quốc mong muốn ngày càng nhiều doanh nghiệp Việt Nam tham gia.
Vào chuỗi sản xuất toàn cầu của doanh nghiệp Hàn Quốc.
Qua đó có thể kết hợp giữa công nghệ 4.
Vốn của doanh nghiệp Hàn Quốc và mạng lưới doanh nghiệp Việt Nam tham gia vào chuỗi sản xuất.
Tiếp đại sứ Mozambique Leonardo Pen, Thủ tướng nhấn mạnh.
Việt Nam sẵn sàng cử các chuyên gia có kinh nghiệm trong lĩnh vực nông nghiệp.
Giáo dục, y tế để giúp Mozambique phát triển các lĩnh vực quan trọng này.
Thủ tướng nhất trí hai nước cần sớm tổ chức phiên họp.
Ủy ban Liên chính phủ Việt Nam Mozambique.
Để sớm bàn về các lĩnh vực mà hai bên có thể hợp tác.
Thủ tướng cho biết Mozambique mới phát hiện được mỏ than và khí đốt lớn.
Vì thế mong muốn chính phủ Mozambique thông tin.
Tạo điều kiện để các doanh nghiệp Việt Nam có thể cùng hợp tác đầu tư.
Đại sứ Leonardo Pen cảm ơn Việt Nam đã cử nhiều chuyên gia giỏi.
Và giúp Mozambique trong lĩnh vực nông nghiệp, đặc biệt là trồng lúa nước.
Nhờ đó, năng suất lúa ở Mozambique đã tăng từ 2 tấn lên 7 tấn trên một hectare.
Mỗi năm Mozambique cũng đã trồng được hai vụ lúa thay vì một vụ như trước.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Quốc gia.
Đêm nay các khu vực trong cả nước đều có mưa và rông.
Bắc Bộ đề phòng khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá, gió giật mạnh.
Phía Tây Bắc Bộ nhiều mây, đêm nay có mưa rào dài rác, có nơi có rông, gió nhẹ.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 23 đến 26 độ C.
Phía Đông Bắc Bộ, mây thay đổi.
Có mưa rào và rông vài nơi, gió Tây Nam cấp 2, cấp 3.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc, mưa đá và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 27 đến 30 độ C.
Thủ đô Hà Nội mây thay đổi, có mưa rào và rông vài nơi, gió nhẹ.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra tố lốc và gió giật mạnh.
Nhiệt độ thấp nhất từ 28 đến 31 độ C.
Sở Văn hóa Thể thao Du lịch tỉnh Quảng Nam đang khẩn trương phối hợp với.
Viện Bảo tồn Di tích trùng tu khẩn cấp tháp B3.
Quần thể di sản văn hóa thế giới Mỹ Sơn trước mùa mưa năm nay.
Để ngăn ngừa tháp này có thể bị đổ do xuống cấp.
Tháp B3 được xây dựng cách đây trên 1.000 năm và là công trình duy nhất.
Còn giữ được dáng vẻ tiêu biểu cho phong cách Mỹ Sơn.
Nằm trong quần thể kiến trúc được UNESCO công nhận là di sản văn hóa thế giới.
Đang xuống cấp trầm trọng.
Hiện tại ngọn tháp này đang đối diện với một số vấn đề nghiêm trọng.
Có thể đổ bất cứ lúc nào khi có mưa lớn.
Theo quan sát, nhiều chỗ trên thân tháp.
Bị dạn nứt, có khe nứt dài 6 m, rộng 18 cm, sâu 1,2 m.
Toàn bộ thân tháp đang nghiêng lún khoảng 5 độ về hướng Tây Nam.
Hai mặt tường phía đông và phía tây có các vết nứt kéo dài từ đỉnh đến móng công trình.
Có chỗ vết nứt tách đôi công trình và ngày càng rộng.
Hiện tại các đơn vị có liên quan đang khẩn trương xúc tiến việc gia cố.
Chống xuống cấp tháp B3 trước khi mùa mưa bão sắp đến.
Ngoài tháp B3, các nhóm tháp B, C, D.
Cũng đã được Sở Văn hóa Thể thao và Du lịch tỉnh Quảng Nam.
Đưa vào danh mục những di tích cần bảo tồn cấp thiết.
trong giai đoạn trung hạn hai nghìn mười sáu hai nghìn hai mươi
Đầu tư hạ tầng cho vùng sâu, vùng xa, hải đảo.
Là chính sách ưu tiên của Đảng và Nhà nước ta trong thời gian qua.
Tại đảo Lý Sơn, tỉnh Quảng Ngãi, từ khi có lưới điện mặt trời.
Cuộc sống của người dân xã đảo An Bình hay còn gọi là đảo Bé đổi thay từng ngày.
Người dân đảo đã mạnh dạn đầu tư.
Khai thác lợi thế của địa phương để làm du lịch.
Đầu tư 120 đến 150 triệu đồng.
Các hộ dân mua 22 chiếc xe điện thay nhau đưa đón du khách.
Với mức thu 30.000 đồng một lượt khách tham quan quanh đảo.
Mỗi tháng mỗi hộ dân thu nhập từ 10 đến 15 triệu đồng.
Du lịch phát triển, cuộc sống của bà con đảo bé cũng khấm khá hơn nhiều năm trước. Làm ăn nó cũng khó khăn, có cái nguồn du lịch phát triển thì bà con cứ vay tiền của nhà nước để gì đầu tư vô là 5-6 người một cái xe để kiếm sống, nó dễ sử dụng, rất là tiện cho bà con thôi.
Phát triển du lịch vượt bậc trong những năm qua tại hòn đảo nhỏ là nhờ lưới điện mặt trời đến với người dân.
Qua hơn một năm hoạt động, điện năng lượng mặt trời cung cấp nguồn điện sinh hoạt cho người dân đảo bé.
với nguồn điện ổn định liên tục 24 trên 24 giờ.
Điện thắp sáng đã phục vụ đời sống, sản xuất nông nghiệp và phát triển du lịch ở xã đảo Tiền Tiêu.
Đảo sáng điện, kinh tế xã hội cũng phát triển vượt nhiều chỉ tiêu so với nhiều năm trước.
Từ khi mà có cái năng lượng mặt trời là nhân dân là phấn khởi hơn, phấn khởi chỗ này là ổn định, điện lúc nào cũng có.
Cái thứ hai là phát triển cho du lịch đó. Du lịch thì có điện thì du lịch họ sẽ ở lại đêm.
Chứ hồi khi là họ trong ngày thôi chứ họ không ở đêm được.
Những cái việc phát triển khác, vì ví dụ như nhà chỗ là họ mua sắm những cái vật dụng trong gia đình để mà họ sử dụng hàng ngày.
Là đều được đáp ứng nhu cầu đời sống dân rất lớn.
Điện sáng về đảo, tiềm năng phát triển kinh tế biển của đảo bé huyện đảo Lý Sơn được đánh thức không chỉ cải thiện đời sống của người dân.
Mà còn góp phần giữ vững chủ quyền biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Vốn tín dụng đang chảy nhiều hơn vào các lĩnh vực sản xuất kinh doanh nông lâm thủy sản.
Đáng chú ý là vốn cho lĩnh vực xuất khẩu tăng 15,64%, cao gần gấp 3 lần.
Mức tăng trưởng chung của toàn ngành.
Lĩnh vực nông nghiệp tăng trưởng mạnh nhất trong hơn 10 năm, xuất khẩu nông lâm thủy sản cũng tăng đến 10%.
Các doanh nghiệp đang kinh doanh tốt hơn nên nhiều ngân hàng cũng dành hàng nghìn tỷ đồng vốn vay ưu đãi cho nhóm này.
Và thậm chí không bắt buộc doanh nghiệp phải có bất động sản thế chấp.
Thay vào đó, có thể dùng hóa đơn, hợp đồng đặt hàng để vay vốn.
Mục tiêu tín dụng sẽ tăng 17% trong năm nay.
Tuy nhiên, Ngân hàng Nhà nước khẳng định sẽ không tăng trưởng tín dụng.
Bằng mọi giá mà phù hợp với điều kiện kinh tế vĩ mô.
Đồng thời tiếp tục định hướng hạn chế dòng vốn vào các lĩnh vực rủi ro như bất động sản, BOT.
Hôm nay, Ủy ban Nhân dân tỉnh Hòa Bình đã tổ chức đánh giá kết quả chỉ số năng lực cạnh tranh PCI của tỉnh.
Trong 3 năm từ năm 2015 đến năm 2017.
Và triển khai kế hoạch thực hiện cải thiện môi trường kinh doanh, nâng cao năng lực cạnh tranh tỉnh Hòa Bình năm 2018.
Tỉnh Hòa Bình đứng thứ 52 trên 63 tỉnh, thành phố.
Giữ nguyên về thứ hạng so với năm 2016, tụt 6 bậc so với năm 2015.
Qua số liệu phân tích cho thấy.
Chi phí gia nhập thị trường là chỉ số có số điểm giảm mạnh nhất trong 10 chỉ số thành phần.
Là nguyên nhân chủ yếu khiến số điểm PCI tổng thể của tỉnh Hòa Bình không tăng.
Các cấp các ngành cần tiếp tục duy trì nâng cao chất lượng các tiêu chí ở mức cao hơn.
Tăng cường phối hợp với các sở ngành thực hiện các thủ tục hành chính.
Giảm thời gian và chi phí cho doanh nghiệp.
Hỗ trợ, tháo gỡ khó khăn cho các nhà đầu tư, doanh nghiệp.
Triển khai các dự án phát triển sản xuất kinh doanh.
Gắn trách nhiệm của giám đốc các sở, ngành, chủ tịch Ủy ban nhân dân các huyện, thành phố.
Trong thực hiện các giải pháp cụ thể, cải thiện môi trường kinh doanh.
Hỗ trợ doanh nghiệp phát triển lành mạnh và bền vững.
Tiếp tục chương trình với các thông tin quốc tế.
Thưa quý vị, hội nghị thượng đỉnh Mỹ Triều Tiên.
đã giúp thế giới đại hội đồng hành
Xa khỏi thảm họa hạt nhân.
Đây là nhận định được Tổng thống Mỹ Donald Trump đưa ra.
Sau khi cuộc gặp lịch sử giữa ông và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Kết thúc tại Singapore.
Trong khi đó thì chính giới và truyền thông Mỹ cũng có những góc nhìn đa chiều.
Xoay quanh nội dung của tuyên bố chung.
Trên trang Twitter cá nhân, Tổng thống Donald Trump đã gửi lời cảm ơn.
Tới nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un và cho rằng hai bên đã có một cuộc gặp lịch sử.
Tổng thống Mỹ cũng khẳng định hội nghị đã đạt được tiến triển lớn.
Trong tiến trình phi hạt nhân hóa Triều Tiên, giúp thế giới tránh xa khỏi một thảm họa hạt nhân.
Cùng ngày, chính giới và truyền thông Mỹ cũng có những góc nhìn đa chiều.
Xoay quanh nội dung tuyên bố chung đã được ký kết.
Trong bối cảnh văn kiện này sẽ phải được trình lên Thượng viện Mỹ xem xét thông qua.
Theo các nhà lập pháp Đảng Cộng hòa và giới chức Nhà Trắng.
Mọi thỏa thuận giữa Mỹ và Triều Tiên sẽ phải đệ trình lên Thượng viện.
Như một hiệp ước hòa bình và cần phải sự thông qua của 2/3 Thượng viện.
Trong khi đó, truyền thông Mỹ cũng hoan nghênh về kết quả cuộc gặp.
Song cũng thận trọng rằng nội dung tuyên bố chung không đề cập cụ thể thời gian.
Cũng như lộ trình cho tiến trình phi hạt nhân hóa.
Trong khi đó, thành công của cuộc gặp thượng đỉnh lịch sử Mỹ Triều Tiên.
Cũng đã để lại tiếng vang lớn trong dư luận thế giới.
Đặc biệt là người dân Đông Bắc Á đã đón nhận thông tin này với nhiều cảm xúc.
Kết quả tích cực của cuộc gặp lần này sẽ góp phần chấm dứt tình trạng căng thẳng.
Mang lại hòa bình và ổn định trên bán đảo Triều Tiên.
Và đây chính là điều mong mỏi của người dân Đông Bắc Á.
Tôi mong muốn hai miền Triều Tiên cùng chung một mái nhà.
Mong rằng sau tiến trình bãi bỏ chương trình hạt nhân trên bán đảo Triều Tiên.
Cuối cùng người dân hai nước sẽ được sống trong hòa bình, hạnh phúc.
Tôi hy vọng rằng hai nhà lãnh đạo đã có những trao đổi tích cực và đúng hướng.
Quan hệ ngoại giao giữa hai nước được cải thiện, điều đó sẽ có tác động tích cực đến Bình Nhưỡng. 잘 돼가지고 서로 이렇게 그.
Sự kiện này còn có thể mở ra nhiều cơ hội kinh doanh mới.
Cho nền kinh tế lớn thứ nhất Đông Bắc Á.
Cuộc gặp giữa hai nhà lãnh đạo Mỹ Triều đã hoàn toàn thành công.
Và mang lại nhiều lợi ích cho người dân tại Đan Đông.
Đan Đông là khu vực biên giới tập trung nhiều hoạt động giao thương giữa hai nước.
Chúng tôi hy vọng rằng Triều Tiên sẽ sớm mở cửa để hoạt động đầu tư thương mại sớm được thông suốt.
Việc Tổng thống Mỹ Donald Trump và nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un.
Ký kết văn kiện cam kết thiết lập mối quan hệ mới và xây dựng nền hòa bình lâu dài trên bán đảo Triều Tiên.
Cũng như ký tuyên bố chung, một văn kiện toàn diện nhằm phi hạt nhân hóa hoàn toàn Triều Tiên.
Tại hội nghị thượng đỉnh đầu tiên ở Singapore đã mang một ý nghĩa quan trọng và tích cực.
Trong quan hệ Mỹ Triều Tiên, cũng như thúc đẩy hòa bình, thịnh vượng và an ninh của bán đảo Triều Tiên và của thế giới.
Như thông tin chúng tôi đã đưa, Hy Lạp và Macedonia hiện đã đạt được một thỏa thuận lịch sử.
Nhằm giải quyết tranh chấp liên quan đến tên gọi Macedonia.
Vốn gây căng thẳng trong quan hệ giữa hai bên kéo dài hàng thập kỷ qua.
Theo đó, Macedonia giờ đây sẽ đổi tên gọi chính thức thành Cộng hòa Bắc Macedonia.
Động thái này đã nhận được sự hoan nghênh của Liên Hợp Quốc.
Trong một tuyên bố, Tổng thư ký Liên Hợp Quốc Antonio Guterres gửi lời chúc tới tất cả các bên.
Tham gia đàm phán trên tinh thần xây dựng trong nỗ lực hướng tới đạt được thỏa thuận đổi tên nước.
Ông Guterres tin tưởng rằng thỏa thuận đổi tên nước sẽ có tác dụng tích cực tới cả châu Âu và còn trên thế giới.
Truyền cảm hứng cho các bên liên quan trong các cuộc xung đột dai dẳng khác.
Trước đó, phát biểu trong cuộc họp báo, Thủ tướng Macedonia Zoran Zaev khẳng định thỏa thuận mới đạt được.
Sẽ giúp mở đường cho quốc gia vùng Ban Căng này gia nhập Liên minh châu Âu EU và NATO.
Cùng ngày phát biểu trên truyền hình, Thủ tướng Hy Lạp Alexis Tsipras cũng đưa ra thông báo tương tự.
Khẳng định thỏa thuận này đáp ứng tốt mọi điều kiện do Athens đặt ra.
Quý vị và các bạn thân mến, những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.